Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Hà Nội đã họp trực tuyến với các quận huyện để tiếp tục triển khai các biện pháp không để dịch bệnh lây lan.
Hiện số người từ Đà Nẵng về Hà Nội được thống kê là hơn 98.000, trong đó trên 75.000 người về từ ngày 15 tháng 7.
Tuy nhiên, đến thời điểm này, Hà Nội mới có hơn 7.600 người được xét nghiệm bằng PCR do thiếu mẫu xét nghiệm.
Chỉ đạo cuộc họp, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung đề nghị các đơn vị tiếp tục tuyên truyền vận động người dân đi từ Đà Nẵng về từ ngày 8 tháng 7 phải khai báo y tế.
Người về từ 15 tháng 7 phải được xét nghiệm theo kỹ thuật PCR.
Tất cả trường hợp nghi ngờ trên địa bàn thành phố có biểu hiện sốt, ho, khó thở đều phải lấy mẫu xét nghiệm và tổ chức cách ly ngay.
Ông Nguyễn Đức Trung yêu cầu Sở Y tế và CDC nhận được mẫu từ các đơn vị thì khẩn trương triển khai phân phát cho các quận, huyện, phấn đấu đến ngày 20 tháng 8 phải xét nghiệm xong cho tất cả người từ vùng dịch trở về.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội lưu ý, trong trường hợp các quận, huyện phát hiện ca dương tính sau xét nghiệm thì không tổ chức cách ly cả phường hay quận, mà Chủ tịch Ủy ban nhân dân các quận, huyện phối hợp với Sở Y tế, CDC căn cứ tình hình thực tiễn ban hành quyết định cách ly tập trung, cách ly tại nhà, tổ dân phố, thôn, xóm.